Hai thủ tướng Việt Nam Trung Quốc điện đàm, tháo gỡ ách tắc cửa khẩu. Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn hỗ trợ Hà Nội chống dịch là tình cảm và trách nhiệm. Covid-19 khiến gần 20 triệu học sinh tạm dừng đến trường, hơn 70.000 sinh viên không thể ra trường đúng hạn. Thành phố Hồ Chí Minh sắp xếp lại các bệnh viện dã chiến giúp nhân viên y tế phục hồi sức khỏe.
WHO khuyến nghị hai loại thuốc mới để điều trị COVID-19. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Ban biên tập chương trình xin kính chào quý vị khán giả.
Mắc Covid-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Bạn có thể bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận thông tin Covid-19 mới nhất các bạn nha. Bản tin toàn cảnh chiều nay 15 tháng 1 mở đầu là thông tin. Hai thủ tướng Việt Nam Trung Quốc điện đàm tháo gỡ ách tắc cửa khẩu. Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Tháng 1 năm 1950, 18 tháng 1 năm 2022.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng và nhất trí cho rằng.
Năm 2021, quan hệ Việt Nam Trung Quốc tiếp tục phát triển và đạt nhiều thành quả tích cực.
Giao lưu tiếp xúc cấp cao diễn ra thường xuyên.
Đặc biệt là hai tổng bí thư đã điện đàm hai lần trong năm.
Mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Kim ngạch thương mại song phương đạt kỷ lục mới, ước đạt trên 160 tỷ đô năm 2022.
Tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đi vào vận hành thuận lợi.
Đặc biệt, hai bên tích cực phối hợp tháo gỡ tình trạng ủng tắc nông sản.
Ở khu vực cửa khẩu biên giới.
Hợp tác phòng chống dịch bệnh là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Nhất là hợp tác về vaccine ngừa COVID-19, hợp tác ASEAN, Trung Quốc đạt kết quả tích cực.
Về vấn đề ách tắc hàng hóa tại cửa khẩu biên giới, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ và áp dụng các biện pháp hiệu quả.
Quyết liệt để tiếp tục giải quyết tình trạng này, bảo đảm giao thương thông suốt.
Nhằm duy trì ổn định chuỗi cung ứng, chuỗi sản xuất giữa hai nước cũng như trong khu vực.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán, để nhân dân và doanh nghiệp hai nước đón Tết ấm no hạnh phúc.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc tiếp tục mở rộng nhập khẩu hàng hóa.
Và đẩy nhanh mở cửa thị trường đối với một số loại nông sản hoa quả của Việt Nam.
Việt Nam đang quyết liệt thực hiện phương châm an toàn để xuất khẩu, xuất khẩu phải an toàn.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh coi trọng và quan tâm những đề nghị của Việt Nam.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, coi đây là lĩnh vực quan trọng trong hợp tác hai bên.
Thủ tướng Lý Khắc Cường bày tỏ mong muốn thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển giữa hai nước.
Sớm đạt tiến triển thực chất, sẵn sàng cùng Việt Nam và các nước ASEAN tiếp tục nỗ lực sớm đạt COC.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì hiệu quả các kênh trao đổi về biên giới trên đất liền.
Và vấn đề trên biển, thúc đẩy điểm đồng, xử lý các khác biệt, giữ gìn hòa bình ổn định chung.
Như vậy, đến thời điểm này, vấn đề ách tắc nông sản đã và đang dần được cải thiện.
Hy vọng Việt Nam sẽ nghiên cứu chính sách mới nhất giúp người dân ổn định cuộc sống.
Sản xuất nông sản nâng cao thu nhập.
Tiếp đó, trong chiều ngày hôm qua, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế nêu rõ.
Sự hỗ trợ của các cục vụ viện của Bộ Y tế cũng như các bệnh viện trực thuộc Bộ với ngành y tế thủ đô.
Cũng là trách nhiệm tình cảm với thủ đô.
Các đơn vị bắt tay vào việc luôn để làm sao hỗ trợ Hà Nội được nhiều nhất, nhanh nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế cùng đoàn công tác của Bộ Y tế.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về phối hợp phòng chống dịch.
và điều trị người bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng làm việc cùng đoàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn nêu rõ.
Sự hỗ trợ của các cục, vụ, viện của Bộ Y tế cũng như các bệnh viện trực thuộc bộ trên địa bàn Hà Nội.
Với ngành y tế thủ đô cũng là trách nhiệm, tình cảm với thủ đô.
Chúng tôi đánh giá cao sự vào cuộc nỗ lực, trách nhiệm của ngành y tế Hà Nội.
Cũng như các đơn vị của Bộ Y tế, của các bộ ngành được giao nhiệm vụ đồng hành.
Cùng Y tế Hà Nội phòng chống dịch, Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Về phía Bộ Y tế sẽ có những chỉ đạo sát sao, cụ thể các bệnh viện trực thuộc.
Cùng trao đổi với đề xuất của các bộ ngành giao cho các bệnh viện bộ, ngành trên địa bàn.
Dành giường bệnh phù hợp để điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng vẫn đảm bảo công tác khám chữa bệnh thông thường.
Bộ Y tế cho rằng việc tổ chức hệ thống ba tầng điều trị đã có nhiều kết quả tốt.
Trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, Thứ trưởng cho rằng các bệnh viện trung ương và bệnh viện tầng 3 của Hà Nội.
Được giao nhiệm vụ hỗ trợ tuyến dưới cần thực hiện theo mô hình bệnh viện chị em.
Không chỉ hỗ trợ bệnh viện tầng 2 mà còn cả tầng 1 và trạm y tế lưu động.
Theo hình mạng lưới để có thể chủ động trong hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng thay mặt Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cảm ơn Bộ Y tế.
Các bệnh viện trung ương, các bệnh viện bộ ngành thời gian qua đã hỗ trợ Hà Nội.
Trong phòng chống dịch như lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đặc biệt là công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đó là sự chia sẻ về trách nhiệm, nhưng trên hết là tình cảm dành cho Hà Nội.
Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Hôm nay, Bộ Y tế và Hà Nội cùng trao đổi để cùng tháo gỡ khó khăn trong điều trị.
Đặc biệt là vấn đề thanh toán chi phí trả kinh phí điều trị.
Chúng ta phối hợp với nhau trong công tác điều trị nhịp nhàng hơn.
Đặc biệt trong xử lý các tình huống cụ thể.
Sự điều phối chuyển tầng điều trị phù hợp rất quan trọng, Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng nói.
Đồng thời nêu rõ thành phố luôn chủ động trong phòng chống dịch, không bị động.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng Hà Nội rất cần các bệnh viện trung ương.
Bộ ngành tham gia phòng chống dịch cùng y tế Hà Nội.
Sở Y tế Hà Nội tiếp thu các kiến nghị của Hà Nội cần có một sở chỉ huy chống dịch.
Và kết nối giao ban điều trị hàng ngày giữa Hà Nội và các bệnh viện tuyến trung ương.
Bộ ngành hỗ trợ, đồng hành cùng Hà Nội.
Chuyển sang những tin tức về giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh rất phức tạp.
Tôi tin chắc quý vị sẽ không thể nào tưởng tượng trước con số có khoảng 70.000 sinh viên đại học.
Chưa thể tốt nghiệp ra trường do dịch bệnh phải không ạ?
Dạ vâng, đó chính là thực tế hiện nay.
Đứng trước câu chuyện, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường đại học.
Cao đẳng tích cực hơn nữa, đưa sinh viên trở lại trường học tập.
Theo số liệu vừa được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi.
và triển khai nhiệm vụ năm 2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2021, tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp và đã gây ảnh hưởng đến toàn ngành giáo dục.
Kế hoạch năm học bị đứt đoạn, chương trình và nội dung giáo dục phải thay đổi theo hướng.
Chỉ còn phần cốt lõi, gần 20 triệu trẻ em học sinh, sinh viên phải tạm dừng đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến.
Học qua truyền hình trong nhiều tháng liên tiếp.
Trên 70 sinh viên không thể ra trường đúng hạn, ảnh hưởng tới việc cung cấp nguồn nhân lực.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Cả nước có 9 tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tiếp cho tất cả học sinh trên địa bàn.
Tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Và 19 tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tuyến và qua truyền hình.
Trong bối cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Ngành giáo dục đã chủ động chuyển trạng thái hoạt động để ứng phó với dịch covid mười chín.
Nhằm hạn chế tối đa tác động tiêu cực của dịch bệnh đến các hoạt động của ngành.
Tích cực tham gia hỗ trợ phòng chống dịch bệnh.
Các địa phương đã chủ động linh hoạt xây dựng và triển khai thực hiện chương trình, kế hoạch năm học.
Bảo đảm yêu cầu đầu ra của chương trình giáo dục phổ thông.
Cơ sở giáo dục đại học chủ động tổ chức cho sinh viên học tập trực tuyến.
Để hoàn thành khối lượng chương trình và bảo đảm chất lượng đào tạo.
Trước thực tế có khoảng 70 sinh viên đại học chưa thể tốt nghiệp ra trường do dịch bệnh.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường đại học, cao đẳng.
Tích cực hơn nữa đưa sinh viên trở lại trường học tập.
Cùng với đó tăng cường bù đắp chất lượng giáo dục đại học, sau đại học cho sinh viên, học viên.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh, trọng tâm vẫn là bù đắp.
Củng cố chất lượng giáo dục từ phổ thông tới đại học.
Nếu như Bộ Y tế đang bổ sung nhân lực giúp Hà Nội kiên cường chống dịch.
Thì mới đây, sau thời gian dài quá tải và áp lực y tế đè nặng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tự tin kiểm soát được dịch bệnh.
Ngay lúc này, Thành phố Hồ Chí Minh sắp xếp lại các bệnh viện dã chiến, giúp nhân viên y tế phục hồi sức khỏe.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản về việc sắp xếp lại hoạt động của các bệnh viện giả chiến thu dung.
Điều trị covid mười chín trong giai đoạn nghỉ Tết Nguyên đáng.
Điều này tạo điều kiện cho nhân viên y tế tham gia chống dịch có thời gian phục hồi sức khỏe.
Khi số ca mắc mới và số ca tử vong đang tiếp tục giảm.
Nhân viên đang công tác tại các bệnh viện giả chiến được tạm thời trở về đơn vị.
Như vậy, bốn bệnh viện giã chiến số 3, số 5, số 10 và Củ Chi sẽ ngưng hoạt động từ ngày 19 tháng 1.
Khi bệnh viện giã chiến ngừng hoạt động, người bệnh đang được điều trị tại những nơi này.
Được xuất viện nếu đủ điều kiện.
Người cần tiếp tục điều trị sẽ chuyển đến các bệnh viện covid mười chín khác trên địa bàn.
Với các bệnh viện giả chiến vẫn duy trì hoạt động trong dịp Tết Nguyên đáng.
Sở Y tế đề nghị giám đốc các bệnh viện căn cứ tình hình người bệnh thực tế.
Xây dựng kế hoạch phân công nhân viên y tế luôn phiên đến công tác tại bệnh viện từ nay đến ngày 15 tháng 2.
Trước nguy cơ của biến thể Omicron, ngành y tế tp hcm luôn trong trạng thái sẵn sàng ứng phó.
Khi tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các bệnh viện phải luôn sẵn sàng lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch trong 24 giờ khi có chỉ đạo kích hoạt lại.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, tp Hcm cũng ghi nhận một cụ bà 82 tuổi là Việt kiều Mỹ.
Nhập cảnh về Việt Nam mắc biến thể Omicron.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng khó thở kèm nhiều bệnh lý nền như đái tháo đường.
Thiếu máu cơ tim cục bộ, ung thư máu giai đoạn cuối.
Bà cụ nhập viện trong tình trạng mệt nhiều, tiếp xúc chậm, tiêu tiểu không tự chủ.
Da niêm nhợt, phụ hai chân dưới.
Người nhà cụ bà cho hay cụ đã tiêm hai mũi vaccine Moderna, mũi hai cách đây 2 tháng.
Đây là bệnh nhân nhiễm Omicron đầu tiên của tp hcm có triệu chứng nặng do có nhiều bệnh nền.
Ca trước đó không triệu chứng hoặc rất nhẹ.
Bên cạnh đó, để hỗ trợ chăm sóc F tại nhà, hơn 261 sinh viên Y5 và Y6.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch vừa xuất quân thực tập cộng đồng.
Tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn tp hcm.
Đây được xem là môi trường tạo ra kinh nghiệm quý báu cho sinh viên y khoa.
Năm cuối, chuẩn bị tốt nghiệp ra trường, đồng thời góp sức cùng thành phố chống dịch Covid-19.
Tin vui cho những người xa quê ở châu Âu có thể về nhà đón Tết.
Cục Hàng không Việt Nam mới có kiến nghị mở rộng phạm vi, tần suất hoạt động.
Của các chuyến bay quốc tế thường lệ cho các đường bay quốc tế tới Pháp, Đức, Anh và Nga.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải được chủ động làm việc.
Với các quốc gia vùng lãnh thổ để quyết định.
Quốc gia vùng lãnh thổ chuyến bay đi đến, tần suất khai thác.
Trên cơ sở nhu cầu thị trường và phù hợp với hiệp định hàng không giữa Việt Nam.
Và các quốc gia vùng lãnh thổ.
Nhà chức trách hàng không cho biết, trong khuôn khổ các chuyến thăm chính thức châu Âu gần đây.
Của Chủ tịch nước đến Thụy Sĩ và Nga, Thủ tướng Chính phủ đến Anh và Pháp.
Chủ tịch Quốc hội đến Áo, Bỉ và Phần Lan, tại các buổi làm việc với kiều bào ở xa Tổ quốc.
Lãnh đạo Đảng và Nhà nước đều tiếp nhận rất nhiều ý kiến của kiều bào.
Mong muốn sớm mở lại các đường bay chở hành khách thường lệ để về đón Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Năm 2022 tại quê hương.
Theo đánh giá của Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu về Việt Nam từ khu vực châu Âu.
Sẽ qua các cửa ngõ là Pháp Paris, Đức Frankfurt, Anh London và Nga Moscow.
Trên thực tế, hành khách từ khu vực này hiện đến Việt Nam vẫn phải bay qua các cửa ngõ.
Đang có các chuyến bay thẳng trực tiếp.
Do vậy, việc mở rộng các điểm đến tần suất nêu trên là cần thiết.
Phù hợp với nhu cầu đi lại của hành khách.
Tạo điều kiện để hỗ trợ tất cả các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội tham gia.
Khai thác thị trường thường lệ quốc tế, khắc phục khó khăn để đứng vững và phát triển.
Do đó, việc nối lại các đường bay thẳng từ khu vực này đến Việt Nam là cần thiết.
Được biết, ngày 11 tháng 1 năm 2022, Hàng không Việt Nam đã có văn bản.
Gửi nhà chức trách hàng không Australia thông báo các hãng hàng không hai nước.
Có thể tổ chức lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách giữa Việt Nam và Australia.
Theo đó, tần suất ban đầu là 10 chuyến một tuần.
Cho toàn bộ các hãng hàng không mỗi bên.
Theo kiến nghị của Cục Hàng không Việt Nam với Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép tiến hành thông báo với nhà chức trách hàng không của các quốc gia như Pháp.
Đức, Anh và Nga, việc các hãng hàng không có thể tổ chức lại các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Chở khách giữa Việt Nam và Pháp, Đức, Anh, Nga với 10 chuyến một tuần.
Một chiều cho toàn bộ hãng hàng không mỗi bên đối với từng thị trường.
Theo CNBC, cố vấn y tế chính của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci.
Và quyền ủy viên Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm.
Mỹ FDA, tiến sĩ Janet Woodcock, cho rằng lấy mẫu bệnh phẩm từ họng.
Có thể phát hiện người nhiễm Omicron hiệu quả hơn so với phương pháp lấy dịch từ mũi.
Đặc biệt là trong các xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Trên thực tế đã có những nghiên cứu cho thấy.
Độ nhạy cảm và khả năng phát hiện virus bằng cách lấy dịch họng cao hơn so với mũi.
Nhất là với Omicron.
Tôi nghĩ rằng điều này cần được chứng thực và xác minh, ông Fauci nói.
Theo các phát hiện mới đây, Omicron biến thể có khả năng né miễn dịch cao.
So với các chủng trước đó.
Tồn tại tập trung ở đường hô hấp trên.
Điều này cho thấy lấy mẫu nước bọt có thể là cách tốt nhất.
Để phát hiện sớm người mắc nhiễm biến thể này.
Một nhóm nhà khoa học ở Mỹ đã phát hiện rằng.
Ba ngày trước khi xuất hiện triệu chứng covid mười chín và 2 ngày sau đó.
Các mẫu nước bọt chứa lượng virus nhiều gấp 3 lần mẫu lấy bệnh phẩm lấy từ trong mũi.
Họ cũng thấy rằng việc lấy mẫu nước bọt để làm xét nghiệm sinh học phân tử PCR.
Có hiệu quả cao gấp 12 lần mẫu lấy bằng cách mà nhiều nước đang làm.
Hiện tại nghiên cứu vẫn đang chờ phê duyệt.
Chưa được công bố trên tạp chí khoa học.
Một số chuyên gia cũng đưa ra giả thuyết rằng Omicron có thể nhân bản.
Trong các tế bào miệng và cổ họng tốt hơn so với các biến thể khác.
Tại Nam Phi, nơi đầu tiên phát hiện biến thể Omicron.
Nghiên cứu cho thấy lấy dịch từ mũi có thể phát hiện được biến thể Delta.
Tốt hơn mẫu nước bọt.
Nhưng lấy mẫu nước bọt lại giúp phát hiện sớm ca mắc Omicron hơn lấy mẫu từ mũi.
Tuy nhiên, những bộ xét nghiệm kháng nguyên nhanh tại nhà có bán tại Mỹ.
Chỉ được cấp phép để lấy dịch ở mũi và không được dùng để lấy mẫu ở họng hay nước bọt.
Với những lý do này, đã có nhiều áp lực với FDA về việc nên thay đổi cách thức lấy mẫu xét nghiệm.
Đổi từ lấy dịch ở mũi sang lấy mẫu từ họng.
Song các chuyên gia y tế tranh luận có những trường hợp cho kết quả âm tính.
Với virus SARS-CoV-2 khi lấy dịch ở mũi.
Nhưng mẫu nước bọt lại cho kết quả dương tính, có thể gây hỗn loạn.
Chuyên gia cũng lưu ý rằng nếu không phải chuyên gia y tế.
Việc tự lấy mẫu ở họng tại nhà để làm xét nghiệm sẽ khá khó khăn đối với người dân.
Melissa Mueller, Chủ tịch Ủy ban Vi sinh lâm sàng và Sức khỏe cộng đồng của Hiệp hội Vi sinh vật học Mỹ.
Cho biết một nguy cơ khác có thể xảy ra từ việc lấy mẫu bệnh phẩm trong họng tại nhà.
Đó là cặn thức ăn trong miệng có thể tạo kết quả dương tính giả, gây hoang mang.
Mũi và họng có nồng độ pH khác nhau.
Chúng tôi đã thấy mọi người uống coca cà phê và thực hiện xét nghiệm kháng nguyên cho kết quả dương tính.
Chúng tôi không biết chính xác lý do tại sao điều này xảy ra.
Nhưng giả thuyết có thể do axit có trong những loại đồ uống này, cô nói.
Giáo sư Don Merton tại Đại học Y tế Công cộng Maryland nói rằng các phòng thí nghiệm riêng của ông đã cho thấy.
Omicron có thể được phát hiện hiệu quả hơn thông qua nước bọt.
Ông Milton cho biết nếu được chứng thực, việc phân phối nhanh chóng các bộ xét nghiệm ở họng.
Có thể giúp giảm nguy cơ âm tính giả và vô tình làm lây lan virus.
Tại Anh, Dịch vụ Y tế Quốc gia đã khuyến nghị.
Người dân nên lấy mẫu ở cả mũi và họng khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Loại thường được sử dụng tại nhà.
Cơ quan nhà nước này cũng khuyến cáo không nên chỉ lấy mẫu xét nghiệm từ họng.
Vào đầu tuần này, Bộ Y tế Israel cũng khuyến cáo mọi người nên lấy mẫu cả mũi và cổ họng.
Khi thực hiện xét nghiệm nhanh tại nhà.
Trong khi đó, người phát ngôn của FDA James Kinney cho biết.
Chúng tôi biết rằng xét nghiệm nhanh kháng nguyên có hiệu quả thấp hơn xét nghiệm PCR.
Trong trường hợp nếu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Mọi người nên xét nghiệm lại bằng phương pháp PCR để xác nhận kết quả một cách chính xác nhất.
Nếu có kết quả dương tính với xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Mọi người cũng nên tự cách ly, theo dõi và yêu cầu hỗ trợ từ các nhà cung cấp.
Dịch vụ chăm sóc sức khỏe để nhận được hướng dẫn tiếp theo.
Thuốc điều trị COVID-19 đang là từ khóa được nhiều người quan tâm.
Cụ thể, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa khuyến nghị hai loại thuốc mới là.
Baricitinib và Sotrovimab điều trị COVID-19.
Cung cấp thêm nhiều lựa chọn để điều trị căn bệnh này.
Tôi nghĩ rằng thông tin này là cần thiết đối với tất cả mọi người.
Các bạn có thể lưu thông tin này lại ngay nhé.
Theo đó, thuốc đầu tiên là Baricitinib, được WHO khuyến nghị dùng cho những bệnh nhân.
Bị covid mười chín nặng hoặc nguy kịch.
Đây là thuốc thuộc nhóm chất ức chế Janus kinase JAK.
Để ngăn chặn sự kích thích quá mức của hệ thống miễn dịch.
Baricitinib được sử dụng với corticosteroid.
Những bệnh nhân bị bệnh nặng hoặc nghiêm trọng với covid mười chín.
Thường bị phản ứng quá mức của hệ thống miễn dịch.
Có thể rất nguy hại cho sức khỏe của bệnh nhân.
Thuốc giúp ngăn chặn phản ứng miễn dịch quá mức này.
Thuốc thứ hai là Sotrovimab, một kháng thể đơn dòng.
WHO cũng đã khuyến nghị có điều kiện việc sử dụng Sotrovimab.
Để điều trị COVID-19 mức độ nhẹ hoặc trung bình.
Ở những bệnh nhân có nguy cơ nhập viện cao.
Điều này bao gồm những bệnh nhân lớn tuổi, suy giảm miễn dịch.
Mắc các bệnh cơ bản như tiểu đường, tăng huyết áp và béo phì.
Và những bệnh nhân chưa được tiêm chủng.
WHO đang thảo luận với các nhà sản xuất để đảm bảo khả năng.
Cung cấp toàn cầu và khả năng tiếp cận công bằng và bền vững.
Đối với các phương pháp điều trị mới được khuyến nghị.
Chương trình hợp tác tăng tốc tiếp cận các công cụ ứng phó.
Với covid mười chín, acta đã và đang hợp tác với các công ty dược phẩm.
Để tìm kiếm các kế hoạch tiếp cận toàn diện cho các quốc gia.
Có thu nhập thấp và trung bình để các phương pháp điều trị này.
Có thể được triển khai nhanh chóng ở mọi nơi.
Không chỉ ở các quốc gia giàu có.
ACTA cũng đã tìm cách mở rộng phạm vi cấp phép.
Để làm cho các sản phẩm có giá cả phải chăng hơn.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.